Trên 400 kiều bào trí thức sống tập trung phần lớn ở các nước Mỹ, Canada, Úc, Pháp, Đức, Bỉ. Trong những năm gần đây, hình thành thêm các cộng đồng người Đà Nẵng ở một số nước Đài Loan, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia.
Năm 2017, bà con kiều bào đã hỗ trợ hơn 112 tỷ đồng để tặng cho người nghèo và đóng góp 114 tỷ đồng xây trường học, sân chơi tại các trường tiểu học.
Mặc dù sống xa Tổ quốc, bà con kiều bào luôn phát huy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc, giữ gìn truyền thống văn hóa và hướng về cội nguồn.
Gắn bó với quê hương, góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng hiện đại, văn minh và giàu đẹp.
Nằm trong những hoạt động chào đón năm mới, đồng thời giúp thế hệ trẻ hiểu hơn phong tục, văn hóa đón Tết truyền thống qua các trải nghiệm về các hoạt động thực tế.
Bảo tàng Dân tộc học đã tổ chức nhiều hoạt động vui Tết Mậu Tuất 2018.
Trong chương trình Tết Việt, du khách, đặc biệt là các em học sinh, được nghệ nhân dân gian hướng dẫn để tự trải nghiệm Tết truyền thống của dân tộc.
Thông qua các hoạt động trình diễn và hướng dẫn gói bánh chưng, làm giò truyền thống, viết thư pháp, in tranh Đông Hồ, làm pháo đất, múa sạp.
Học sinh, sinh viên là đối tượng chính mà bảo tàng hướng đến trong cái hoạt động sự kiện.
Bởi vì di sản văn hóa của dân tộc phải được các thế hệ trẻ gìn giữ. Đấy là tôi cho là cái điểm chính mà bảo tàng dân tộc muốn hướng đến.
Ngoài ra thì để hiểu được các giá trị đó thì phải qua các cái nghệ nhân.
Những người truyền thừa các cái giá trị văn hóa của dân tộc thì đó là các nghệ nhân, những người thợ thủ công, vân vân.
Họ là chính là những cái người mà lưu giữ các cái giá trị văn hóa của dân tộc suốt bao hàng nghìn năm nay, từ đời này qua đời khác.
Và chính những người này sẽ mang đến cho lớp trẻ những cái trải nghiệm thú vị về các giá trị văn hóa.
Và từ đó mà giúp cho họ có thể hiểu được các cái giá trị văn hóa, hiểu được và từ đó mà có ý thức để mà bảo tồn cái di sản văn hóa của dân tộc.
Chương trình có sự tham gia của các học sinh.
Đến từ một số trường tiểu học và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội với các hoạt động cùng nhiều trò chơi dân gian.
Bên cạnh đó, còn trải nghiệm các phong tục Tết truyền thống như phong tục dựng cây nêu ngày Tết của người Việt, nặn tò he.
Thật sự tất cả các bạn đã rất đam mê hòa mình vào không gian nơi đây, hòa mình vào cái nhịp sống có thể là truyền thống.
Và nhìn những cái ánh mắt lấp lánh tươi vui, những nụ cười rất rạng rỡ trên gương mặt các con.
Thì chúng ta đủ hiểu là các bạn ấy đã vui đến nhường nào.
Như vậy là không phải chỉ có những trò game online hay những trò chơi hiện đại mới hấp dẫn các con.
Và thực sự ngày hôm nay các bạn của trường tiểu học Chu Văn An được đến đây thì các bạn đã rất là thích thú với những trò chơi.
Ví dụ như là kéo co, ném còn, nhảy bao bố, đi cà kheo, rồi là được tham quan nhà rông.
Hay là các bạn cũng rất là thích thú khi mà được tự tay mình gói nên.
Những chiếc bánh chưng rất là đẹp và đầy ý nghĩa.
Em thấy là mỗi trò chơi dân gian đều có một cái điều thú vị riêng, đặc biệt.
Nhưng mà em rất thích trò múa sạp.
Vì nó vừa khiến mọi người gắn kết với nhau này, vừa rất là năng động.
Và thấy ai cũng cười.
Con thích hoạt động gói bánh chưng ạ.
Vì gói bánh chưng sẽ hiểu thêm về những cách người đã gói từ xưa và hiểu thêm về cổ truyền Việt Nam ạ.
Tiếp đó vào ngày 24 và ngày 25 tháng 2, tức ngày mùng 9 và mùng 10 Tết.
Bảo tàng sẽ tổ chức chương trình Vui Xuân Mậu Tuất, sắc thái văn hóa Bình Phước.
Điểm nhấn của chương trình là giới thiệu đến khách tham quan những nét văn hóa miền Đông Nam Bộ.
Thông qua hoạt động cồng chiêng, hát dân ca, múa sa dăm, giàn nhạc ngũ âm.
Chương trình có sự phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Bình Phước.
Nhân dịp Tết Nguyên đán sắp tới, Thành đoàn và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chương trình Tổ ấm ngày xuân, tặng quà cho hơn 2.000 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, lang thang cơ nhỡ.
Lãnh đạo thành phố đã đến chung vui và trao tận tay các em những phần quà Tết.
Mong muốn niềm vui, may mắn sẽ đến với các em trong mùa xuân này.
Tham gia chương trình là những trẻ em nghèo đang tự mưu sinh kiếm sống, trẻ em mồ côi.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt đang sinh sống tại các mái ấm, nhà mở.
Trung tâm bảo trợ xã hội, trường chuyên biệt trên thành phố.
Mặc dù rơi vào hoàn cảnh khó khăn, nhưng các em đều có ý chí.
Nỗ lực vượt khó vươn lên trong cuộc sống. Chương trình là món quà ý nghĩa dành cho các em trong mỗi dịp Tết đến xuân về. Tại chương trình, các em được tham gia các trò chơi, dùng bữa tiệc cuối năm, tham quan hội hoa xuân, thưởng thức các tiết mục văn nghệ.